Từ đêm ngày 11 và ngày 12 tháng 12, trên địa bàn tỉnh Bình Định có mưa vừa mưa to đến rất to.
Nhiều nơi lượng mưa đo được lên đến 250 mm. Nước lũ từ thượng nguồn ồ ạt đổ về khiến cho nhiều tuyến đường.
Nhiều khu dân cư ở huyện Tuy Phước lại ngập trong biển nước. Nhiều khu dân cư bị nước lũ chia cắt và cô lập.
Do nước lũ dâng cao, giao thông chia cắt nên ngày 12 tháng 12, hơn 15.000 học sinh từ bậc mầm non.
Đến trung học cơ sở của 28 trường trong tổng số 58 trường học trên huyện Tuy Phước đã cho nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Hiện tất cả các hồ chứa đã đầy nước, các hồ có tràn xả sâu đang chủ động điều tiết nước về hạ du.
Hồ Định Bình xả tràn với lưu lượng 795 m khối trên giây, đập dâng Văn Phong xả van để điều tiết nước đón lũ.
Theo quy trình vận hành liên hồ, lưu lượng đến 1.323 m khối trên giây.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định yêu cầu các địa phương ngừng ngâm ủ giống.
Ngừng gieo xạ từ nay đến hết ngày 20 tháng 12.
Từ ngày 29 tháng 10 đến nay, tỉnh Bình Định phải hứng chịu 4 đợt lũ, khiến người dân địa phương lâm vào cảnh khốn đốn.
Kiệt quệ, mưa lũ đã làm 17 người chết, 5 người bị thương, thiệt hại vật chất lên đến gần 800 tỷ đồng.